Không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách tối ưu.
Phục vụ nhân dân đi lại dịp cao điểm hè năm 2022, không để xảy ra tình trạng tăng vé trái quy định.
Các hãng cần tuân thủ nghiêm ngặt slot được xác nhận theo kế hoạch bay ngày.
Phối hợp chặt chẽ, kịp thời với các cảng hàng không để cập nhật kế hoạch bay ngày lên hệ thống SMIS.
Xây dựng kế hoạch, biện pháp kiểm soát, giảm đến mức thấp nhất việc chậm chuyến, hủy chuyến vì lý do chủ quan.